Thưa quý vị, đối với đồng bào dân tộc ở vùng cao như tỉnh Yên Bái thì uống rượu là một cách chào hỏi và thể hiện sự hiếu khách của gia chủ.
Cũng chính vì vậy, việc uống rượu bia xong vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông đang trở thành một lỗi phổ biến tại đây.
Vâng, từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hơn 30 vụ tai nạn giao thông, làm 5 người thiệt mạng và 40 người bị thương, thiệt hại về tài sản lên tới gần 500 triệu đồng.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, nhưng số lượng người vi phạm vẫn gia tăng.
Câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ cho quý vị thấy cái nhìn rõ hơn về những lý do vi phạm nồng độ cồn của người dân và khó khăn khi xử lý các trường hợp vi phạm này.

Khi mà xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
tôi yêu cầu anh cho kiểm tra nồng độ cồn cho tôi thở

Phải, mà chúng tôi là áp dụng là mỗi một người.
Phạm là đều được sử dụng một cái ống thổi.
Một cái phễu nhựa riêng và sử dụng.